Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm.
Chúc Tết cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lai và tham gia chương trình Xuân Đoàn kết Tết Biên Cương.
Do Trung ương Hội Phụ nữ Việt Nam, Bộ Tư lệnh Biên phòng phối hợp với tỉnh Quảng Trị tổ chức.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ vui mừng trước những đổi thay về đời sống vật chất.
Cũng như tinh thần của nhân dân vùng biên giới trong những năm qua.
Đồng chí mong muốn chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm chăm lo đời sống của người dân.
Tiếp tục gìn giữ phát huy mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam Lào.
Tại chương trình, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng hơn 600 suất quà cho các hộ đồng bào dân tộc Vân Kiều, Pa Co.
Có hoàn cảnh khó khăn tại xã A Ngo, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị và một số hộ dân nước bạn Lào.
Có điều kiện vui xuân đón Tết cổ truyền năm 2000.
Cùng ngày, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Tại buổi làm việc, đồng chí đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Quảng Trị đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí mong muốn tỉnh Quảng Trị tiếp tục tập trung chỉ đạo ba phong trào thi đua yêu nước do chính phủ phát động.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Quảng Trị nhân dịp năm mới 2019.